Thưa quý vị và các bạn, ngay sau khi có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2 đối với bệnh nhân số 994, 87 tuổi quê ở Phú Thọ.
Thì phóng viên của truyền hình nhân dân đã có mặt tại bệnh viện E để ghi nhận tình hình tại đây.
Thưa quý vị và các bạn, tính đến thời điểm hiện tại, sau gần một ngày tạm dừng công tác tiếp nhận khám chữa bệnh.
Để phối hợp với việc điều tra xác minh dịch tễ cũng như là phun khử khuẩn toàn bộ khuôn viên bệnh viện và được sự chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thì bệnh viện E.

Thời gian tới, bệnh viện E cũng sẽ vẫn tiến hành những biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để có thể chung tay góp phần kiểm soát dịch bệnh tại nước ta.